Rẻ hơn gói dịch vụ đi xuất khẩu VIP, 300 triệu đồng là số tiền anh Hà phải bỏ ra cho hành trình sang Anh của mình.
Cũng phải di chuyển qua nhiều nước như Malaysia, Thổ Nhĩ Kỳ, Hy Lạp, sang Pháp rồi qua Anh.
cũng phải di chuyển qua nhiều nước như malaysia thổ nhĩ kỳ hy lạp sang pháp rồi qua anh
Là từ đó bây giờ là mất tín hiệu. 1,1 tỷ, 900 triệu, 300 triệu và còn nhiều gói dịch vụ khác nữa.
Gói đắt được gọi là VIP với thời gian và địa điểm di chuyển ít hơn.
Gói rẻ có thời gian di chuyển lâu hơn và số trạm dừng chân cũng nhiều hơn đáng kể.
Tuy có mức giá khác nhau, nhưng với các mức giá này đều dành cho một hình thức xuất khẩu lao động được người quen gọi là chui.
Hiểu đơn giản là việc người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Không thông qua các công ty xuất khẩu lao động chính thống.
Mà đi theo con đường tiểu ngạch hay còn gọi là vượt biên trái phép.
Chính quyền địa phương tại Nghệ An, Hà Tĩnh cũng khẳng định.
Tình trạng các lao động địa phương đi xuất khẩu theo con đường không chính thống thường xuyên diễn ra.

nhiều nhận được nhiều năng lượng đến với tự nhiên

Những người đã từng có người thân tham gia xuất khẩu lao động chui bởi những con đường trên.
Có sự khác nhau giữa các hành trình đến miền đất hứa là do sự tổ chức khác nhau của từng nhóm cò mồi.
và các đường dây môi giới xuất khẩu lao động trái phép. Nó là đem người đi, nhưng mà nó đem người đi nó cũng quá môi giới thôi, nó không phải là chính trực tiếp gì cả. Nó cũng như kiểu nhận người để gửi khách thôi. Chứ nó không phải, nó không biết là cái đường người ta đưa như thế nào đó. Thì cái đường đó thì chị như em, chị anh em chị vẫn có đi đường đó, không đi được phải quay về nhiều mà. Thế không? Sao không đi được là Tức là đi chui đây bị bắt Bắt về con bắt đây xin để thằng anh về.
Hoạt động của các đường dây môi giới lao động trái phép được tổ chức một cách công phu.
Và ẩn chứa nhiều nguy cơ mất an toàn với người lao động.
Sẽ được chúng tôi làm rõ trong những chương trình tiếp theo.